Vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4, tại điểm cao 2.000 Tây Côn Lĩnh.
Giáp danh ba xã Xín Trải, Lao Trải và Phương Tiến thuộc huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã xảy ra vụ cháy rừng chủ yếu là cỏ dại, thảm thực vật và rừng đặc dụng cây sa mộc trên diện rộng.
Khu vực xảy ra cháy rừng có địa hình phức tạp, núi cao, thực bì dày.
Đang là cao điểm của mùa khô, gió lớn, trong khi nguồn nước hạn chế khiến việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau khi phát hiện đám cháy, địa phương đã huy động các lực lượng tại chỗ để chữa cháy.
Tuy nhiên, do trời nắng nóng và gió to nên đám cháy nhanh chóng lan ra các khu vực xung quanh.
Lực lượng tại chỗ mỏng không thể dập tắt đám cháy.
Nhận được sự chỉ đạo, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh nhanh chóng điều động hơn 142 cán bộ chiến sĩ của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Ban Chỉ huy quân sự huyện Vị Xuyên, Trung đoàn 877, Đại đội 18 thông tin, phòng tham mưu.
Phối hợp với các lực lượng của địa phương triển khai các phương án chữa cháy.
Do địa điểm cháy rừng xa, các cán bộ chiến sĩ đã phải hành quân bộ hơn 6 giờ đồng hồ, vượt núi băng rừng.
Chia thành nhiều mũi tiếp cận hiện trường, xác định hướng cháy để tổ chức phát chặn, tránh để đám cháy lan rộng.
Đồng thời cử lực lượng giả soát lại những nơi đám cháy đi qua, nhanh chóng dập những đám cháy nhỏ để tránh lửa bùng phát trở lại.
Sau hơn một ngày huy động các lực lượng cùng phương tiện, tính đến 17 h ngày 27 tháng 4.
Vụ cháy rừng ở đỉnh núi Tây Côn Lĩnh của tỉnh Hà Giang đã được các lực lượng chức năng của tỉnh này khống chế thành công, dập tắt đám cháy.
Vụ cháy rừng gây thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 15 hectare rừng.
Hai cán bộ kiểm lâm thuộc hạt kiểm lâm Vị Xuyên và hạt kiểm lâm rừng đặc dụng Phong Quang Tây Côn Lĩnh đã hy sinh.
Hai cán bộ hy sinh gồm Trần Văn Khiên, sinh năm 1983, kiểm lâm viên hạt kiểm lâm Vị Xuyên.
Và Trương Thị Lan, sinh năm 1983, kiểm lâm viên hạt kiểm lâm rừng đặc dụng Phong Quang, Tây Côn Lĩnh.
Anh Nguyễn Tiến Hải, hạt kiểm lâm Vị Xuyên bị thương, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Sáng ngày 28 tháng 4, sau vụ cháy rừng Tây Côn Lĩnh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Anh Nguyễn Tiến Hải, 47 tuổi, cán bộ hạt kiểm lâm huyện Vị Xuyên cho biết.
Phổi anh bị tổn thương do ngộ độc khói bụi, đến nay sức khỏe đã dần ổn định.
Nhớ lại khoảnh khắc ngọn lửa bùng lên khiến hai đồng nghiệp hy sinh.
Anh Hải vẫn hằn in nỗi bàng hoàng trên nét mặt.
Ngọn lửa bùng lên quá nhanh, kinh khủng lắm. Tôi có 7 năm làm công tác hạt kiểm lâm Vị Xuyên.
Nhưng chưa bao giờ gặp trận gió khiến lửa bùng phát nhanh như thế, mọi người không kịp trở tay.
Theo anh Hải, khi xảy ra vụ cháy rừng, anh cùng 6 người khác lập thành một tổ để chữa cháy.
Thời điểm có mặt ở hiện trường, tổ đã phát đường băng, cản lửa và tìm vị trí để đứng quan sát.
Trong quá trình trên, gió mạnh bất ngờ thổi lửa bùng lên cao khoảng 15-20 mét, tạt về nhóm 7 người.
Anh Hải kể lại, khi phát hiện ngọn lửa chỉ cách chỗ chúng tôi đứng khoảng 15 mét.
Lúc đó quá bất ngờ, anh em không thể nào kịp trở tay. Lúc đó anh em chỉ biết hô nhau chạy.
Trong đó có ba dân quân chạy trước và rẽ sang trái. Tôi đi sau cùng, chỉ biết hô anh em chạy nhanh lên.
Khi lửa tạt mạnh quá, hơi nóng đến sau gáy thì tôi mới rẽ sang trái, hướng theo các anh dân quân.
Sau khi cố gắng chạy thoát khỏi đám cháy, anh Hải kiệt sức.
Được ba dân quân hỗ trợ đưa ra xa hơn. Tại đây mọi người tìm cách liên hệ với đội cứu hộ cứu nạn.
Tiếp đó anh Hải được đưa xuống núi an toàn và đi cấp cứu, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Khi nhắc về đồng nghiệp hy sinh, anh Hải nghẹn giọng.
Hai đồng nghiệp chạy ngược lên dốc nên không đủ sức, tôi chỉ chạy nhanh hơn hai bạn ấy vài bước chân.
Đến khi quay lại thì nhìn thấy ngọn lửa đã cháy qua, bao trùm hết một khu vực lớn.
Trước đó khoảng 2 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4, đám cháy bùng phát tại khu vực đỉnh núi thuộc khu vực.
Giáp danh ba xã Phương Tiến, Xín Trải, Lao Trải, huyện Vị Xuyên. Do thời tiết nắng nóng.
Hanh khô và gió mạnh đã khiến đám cháy lan rộng trên diện tích khoảng 15 hectare.
Ngay sau đó, tỉnh Hà Giang đã huy động khoảng 700 người tham gia dập lửa.
Trong quá trình dập lửa có 2 kiểm lâm hy sinh và một kiểm lâm khác bị thương.
Sau khi nhận được tin hai cán bộ kiểm lâm tử nạn và một cán bộ bị thương khi tham gia chữa cháy rừng.
Đặc dụng Tây Côn Lĩnh, ông Trần Đức Quý, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã đến thăm hỏi.
Động viên, gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân các gia đình, đồng thời mong muốn các gia đình.
Với bớt nỗi đau, chuẩn bị chú đáo việc hậu sự cho các nạn nhân.
Ông Trần Đức Quý yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Chi cục Kiểm lâm tỉnh.
Cùng ngành chức năng phối hợp với gia đình lo hậu sự chú đáo cho các cán bộ kiểm lâm tử nạn.
Thực hiện đúng chế độ chính sách để gia đình nạn nhân vơi bớt buồn đau, vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Với các cán bộ kiểm lâm đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã đến thăm hỏi.
Động viên yên tâm điều trị để sớm trở lại công việc, đồng thời đề nghị các y bác sĩ chăm sóc chú đáo.
Và thực hiện các biện pháp cứu chữa tốt nhất.
Hiện nay, tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo các địa phương và lực lượng chức năng tiếp tục huy động lực lượng tìm cách dập tắt triệt để đám cháy.
Kiểm tra giả soát, đánh giá thiệt hại. Nguyên nhân xảy ra đám cháy đang được điều tra làm rõ.
Ngày 26 tháng 4, một ngọn lửa bất ngờ bốc lên tại khu vực núi Cô Tô, thuộc ấp Tô Thuận, xã Núi Tô, huyện Tri Tôn, An Giang, kèm nhiều tiếng nổ lớn.
Đến tối cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Tri Tôn, An Giang xác nhận trên địa bàn đã xảy ra cháy rừng, do khu vực hiểm trở nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ ngày 26 tháng 4, tại khu vực kẹt cảng nước, ấp Tô Thuận, xã Núi Tô, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, đã xảy ra đám cháy rừng.
Ngay khi xảy ra đám cháy, huyện Tri Tôn đã huy động trên 200 cán bộ chiến sĩ thuộc Ban Chỉ huy quân sự, công an, hạt kiểm lâm, ban quản lý rừng, cùng người dân địa phương và nhiều phương tiện tham gia chữa cháy như máy chữa cháy đeo vai, máy bơm nước đồi núi, chia thành 3 hướng tiếp cận các vị trí còn cháy ngốn.
Tuy nhiên, đến chiều tối cùng ngày, đám cháy vẫn chưa được khống chế.
Theo lực lượng chức năng, do khu vực cháy, sườn núi cao và dốc, nhiều tảng đá lớn, cháy lớn làm đá nổ rơi từ trên cao xuống, trời đã tối.
Khói đen mù mịt nên đã ảnh hưởng lớn đến việc chữa cháy và nguy cơ mất an toàn cho lực lượng chữa cháy.
Do đó, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đã thống nhất tạm dừng việc chữa cháy, rút lực lượng ra khỏi khu vực cháy nguy hiểm để đảm bảo an toàn.
Theo ông Nguyễn Văn Bé Tám, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tri Tôn cho biết, do địa hình núi phức tạp, lửa lớn, đá nổ và không loại trừ bom đạn còn sót lại bị kích nổ, các đơn vị của huyện thống nhất rút quân để đảm bảo an toàn cho lực lượng.
Theo lãnh đạo huyện, khu vực hỏa hoạn đa phần là cây tạp, thực bì địa hình hiểm trở, nguồn nước chữa cháy cũng gặp khó, phải xách từng can lên núi để chữa, nơi này cũng không có cư dân sinh sống.
Đến sáng 27 tháng 4, ông Cao Quang Liêm, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Tri Tôn, ông Nguyễn Văn Bé Tám, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện cùng lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh An Giang, Ban chỉ huy quân sự huyện, Công an huyện đã có mặt tại khu vực cháy để chỉ đạo công tác chữa cháy rừng.
Qua ghi nhận, lãnh đạo huyện Tri Tôn quyết tâm chỉ đạo các lực lượng hoàn thành công tác chữa cháy ngay trong ngày 27 tháng 4, đảm bảo dập tắt ngọn lửa, không để cháy lan và đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người và dụng cụ tham gia chữa cháy.
Đến nay, diện tích đám cháy chưa được xác định, vụ cháy không thiệt hại về người và tài sản, cháy chủ yếu là thảm thực bì, dây leo và rừng cây tạp tái sinh. Nguyên nhân cháy các ngành chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Theo anh Huỳnh Hùng, một người dân sinh sống gần núi Cô Tô chia sẻ, thời điểm xảy ra cháy, gió ở khu vực khá mạnh, khiến những đốm lửa nhỏ bốc lên và lan nhanh sang xung quanh.
Ngoài núi Cô Tô, một đám cháy bùng phát cùng thời điểm tại dưới núi Dài, xã Lương Phi. Đây là khu vực người dân trồng tầm vông, một loại cây thuộc họ tre. Lực lượng chức năng đã dập lửa tại đây.
Cơ quan cứu hộ tạm thời tạo các đường băng giáp ranh đám cháy để lửa không lan rộng.
Theo người dân địa phương, năm nay khô hạn kéo dài hơn một tháng so với các năm trước, các hồ nước quanh đây đều khô kiệt nước.
Qua tìm hiểu, Thất Sơn hay Bảy Núi là vùng đất núi đồi xen lẫn đồng bằng thuộc 4 huyện, thành phố của An Giang gồm thành phố Châu Đốc, các huyện Tịnh Biên, Tri Tôn và Thoại Sơn.
Theo các nhà nghiên cứu, vùng Thất Sơn có 37 ngọn núi đồi lớn nhỏ, rải rác với độ cao trung bình từ 50 đến 710 mét.
Bảy ngọn núi đại diện cho cả vùng, gồm núi Cấm Thiên Cấm Sơn, núi Tượng Liên Hoa Sơn, núi Giải Ngọa Long Sơn, núi Giải Năm Giếng hay núi Giải Nhỏ Ngũ Hồ Sơn, núi Cô Tô Phụng Hoàng Sơn, núi Két Anh Vũ Sơn và núi nước Thủy Đài Sơn.
Những ngày qua, nắng nóng ở miền Tây kéo dài nhiều tháng đã gây nguy cơ cháy rừng.
Ở một diễn biến khác, cũng trong ngày 26 tháng 4, một đám cháy lớn đã bùng phát tại khu vực giáp ranh ba xã Phương Tiến, Lao Trải, Sín Chải, huyện Vị Xuyên, Hà Giang, thuộc rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh. Nơi xảy ra cháy có địa hình hiểm trở, với độ cao từ 1.600 đến 2.000 mét so với mực nước biển.

Được khống chế. Rạng sáng 27 tháng 4, chỉ còn một điểm cháy tại xã Phương Tiến vẫn diễn biến phức tạp bởi gió lớn và nhiều thảm thực bì.
Ngành chức năng tỉnh Hà Giang tiếp tục huy động lực lượng tìm cách dập tắt triệt để đám cháy.